Tại 13 tỉnh thành của Trung Quốc, cúm AH7N9 đang diễn biến phức tạp với số ca mắc bệnh tăng đột biến, tỷ lệ tử vong cao, gấp 4 lần so với cùng kỳ những năm trước.
Bộ Y tế nhận định dịch có khả năng lây lan sang nước ta và đã có công văn khẩn gửi các tỉnh thành chủ động phòng chống dịch.
Tuy nhiên hiện nhiều người dân do chưa nắm bắt đầy đủ thông tin nên còn rất thờ ơ với việc tự bảo vệ sức khỏe cho bản thân mình.
ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân
Tại các chợ dân sinh, bao giờ cũng có những quầy hàng giết mổ gà vịt tại chỗ như thế này.
Người trực tiếp giết mổ không sử dụng bất cứ dụng cụ bảo hộ nào.
Còn tại các khu vực bán gia cầm giết mổ sẵn, tình trạng cũng tương tự.
khi được ghi nhận phóng viên truyền hình nhân dân đã đưa ra một bộ phòng chống dịch
Khi được hỏi về giấy tờ kiểm dịch, 100% các hộ kinh doanh đều nói rằng gà, vịt được nhập từ các cơ sở uy tín.
Thế nhưng chẳng ai xuất trình được giấy tờ để chứng minh.
Theo Bộ Y tế, hiện Trung Quốc đã ghi nhận 425 ca bệnh mắc cúm Ah7N9 trên người với tỷ lệ tử vong cao trên.

Trong đó có hai tỉnh giáp Việt Nam là Vân Nam và Quảng Tây.
Trong khi đó, điều kiện thời tiết ở nước ta hiện nay đang là yếu tố thuận lợi giúp chủng virus có điều kiện phát triển.
Mùa đông xuân là mùa của cúm, mùa thay đổi cái thời tiết từ mùa xuân sang mùa hè.
Và đặc biệt trong cái điều kiện hoàn cảnh mà cái điều kiện nhiệt độ, độ ẩm của chúng ta, chúng tôi cho rằng là cái vấn đề lây lan của cái H7N9 vào Việt Nam là hoàn toàn có thể.
Cái người giết mổ và vận chuyển gia cầm, nếu mà gia cầm đó.
Gia cầm không rõ nguồn gốc, không qua kiểm soát.
Mà khi gia cầm đó mang mầm bệnh thì trong quá trình anh giết mổ, trong quá trình anh vận chuyển.
Thì anh tiếp xúc với gia cầm, tiếp xúc với mầm bệnh.
Và mầm bệnh cúm, mầm bệnh của virus cúm nó từ gia cầm nó truyền sang người và gây bệnh cho người.
Được biết, trong số những trường hợp mắc cúm Ah7N9 tại Trung Quốc.
Hầu hết đều có tiền sử phơi nhiễm với gia cầm sống tại các chợ.
Hoặc với môi trường bị ô nhiễm do gia cầm nhiễm bệnh.
Và sự chủ quan của người dân.
Đang là điều kiện khiến cúm gia cầm có nguy cơ lây lan sang người. Do cái đặc thù là cái việc giao lưu đi lại thương mại giữa các quốc gia có chung đường biên cũng tương đối là lớn, chính vì vậy.
Chủng virus cúm này có trên gia cầm không gây bệnh, không gây chết cho gia cầm.
Nhưng xâm nhiễm vào cơ thể con người thì tỷ lệ tử vong rất cao.
Trong bối cảnh các ổ dịch trên gia cầm.
Ca bệnh cúm Ah7N9 trên người gia tăng đột biến ở Trung Quốc.
Việc nhập lậu gia cầm vào Việt Nam là tình huống rất nguy hiểm.
Nguy cơ xâm nhiễm luôn thường trực.
H7N9 là không gây bệnh lâm sàng cũng như không gây chết gia cầm. Và khi nó lây nhiễm cho người thì nó gây chết người với cái tỷ lệ rất là cao, theo đánh giá nó gây chết người với cái tỷ lệ khoảng 37 cho đến 40%. Hiện nay thì việc nhập lậu gia cầm và sản phẩm gia cầm qua biên giới.
Vẫn chưa hoàn toàn chấm dứt và diễn ra rất là tinh vi.
Do chúng ta có cái đường biên giới rất là kéo dài.
Cho nên là việc nhập lậu gia cầm, sản phẩm gia cầm qua biên giới.
Là hết sức nguy hiểm.
Vì vậy là bà con cư dân biên giới là tuyệt đối.
Không tiếp tay.

Không tiếp tay cho các đầu lậu để vận chuyển gia cầm, sản phẩm gia cầm nhập lậu.
Hiện ở Việt Nam chưa ghi nhận ca mắc H7N9 trên người.
Nhưng đã xuất hiện 3 ổ dịch H5N1 trên đàn gia cầm.
Tại Vĩnh Long, Nghệ An và Nam Định.
Lo ngại nhất là những dịch bệnh trên đều không có biểu hiện trên gia cầm.
Vì thế, nếu người dân không nâng cao ý thức cảnh giác.
Phòng tránh dịch bệnh thì việc bùng phát dịch có thể chỉ là vấn đề sớm hay muộn.